Một tàu cá công suất lớn của ngư dân tỉnh Quảng Ngãi vừa bất ngờ bị ngọn lửa thiêu dụi hoàn toàn, tổng thiệt hại lên đến gần 7 tỷ đồng.
Theo đó, khoảng 9 giờ sáng nay tại cửa biển Sa Cần thuộc khu kinh tế Dung Quất, tàu cá mang số hiệu QNG 90972 TS của ông Nguyễn Đình Hiệp, ngụ tại xã Bình Chánh, khi đang chuẩn bị xuất bến thì bất ngờ bị cháy.
Trên tàu có khoảng 25 lít dầu, các nhu yếu phẩm và ngư lưới cụ.
Ngay sau khi vụ cháy xảy ra, lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Quảng Ngãi, bộ đội biên phòng địa phương cùng đội phòng cháy chữa cháy của một số công ty trên địa bàn khu kinh tế Dung Quất đã có mặt để chữa cháy.
Tuy nhiên do trên tàu chứa nhiều dầu nên công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Đến chiều tối nay, lực lượng chức năng đã dập tắt hoàn toàn đám cháy. Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.